Lại có thêm một vụ cháy tàu cá trong quá trình neo đậu. Vụ việc xảy ra vào rạng sáng nay 28 tháng 2 tại cảng cá Tịnh Kỳ ở thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, gây nhiều thiệt hại về tài sản.
Vào thời điểm trên, công an xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi nhận được tin báo về việc có hai tàu cá bị cháy tại cảng cá Tịnh Kỳ.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Quảng Ngãi có mặt tại hiện trường tham gia chữa cháy cho hai tàu cá là QNG 91173TS của ông Lê Vũ và tàu cá QNG 91053TS của ông Võ Văn Thái, đều ở xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy. Vụ việc không gây thiệt hại về người, tuy nhiên tàu cá QNG 91173 TS cháy hoàn toàn phần cabin.
Tàu cá QNG 91053 TS cháy một phần của cabin. Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.